Nhiệt độ là 21 đến 24 độ. Còn Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa cũng đang trong xu hướng giảm dần, nắng lên đồng đều hơn, nhiệt độ toàn khu vực phổ biến 26 đến 29 độ. Thời tiết ở Tây Nguyên và Nam Bộ ngày hôm nay đến 2 ngày tiếp theo vẫn chưa có gì thay đổi nhiều. Khu vực Tây Nguyên do có địa hình cao hơn nên nền nhiệt còn trong trạng thái dịu mát. Khoảng thời gian ban ngày nhiệt độ sẽ là 26 đến 29 độ, còn Nam Bộ sẽ là 31 đến 34 độ.
Khu vực vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau duy trì gió đông bắc ở mức cấp 6 và giật trên cấp 6, khiến cho biển động và tàu thuyền hoạt động quanh khu vực này cần hết sức lưu ý.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.